người dân trên đấy bảo là từ đợt tiết đến giờ là gần như là không mưa được đợt mưa to nào
vì thấy các bể chứa là cũng hết sạch rồi này vứt ra ngay
vì lấy nước xa quá đường đi vào trong ngày cũng khó đấy
nhiều đoạn là toàn đường đất đường đá không
Đến giờ là gần như là không mưa, đợt mưa to nào. Vì thấy các bể chứa là cũng hết sạch luôn này. Vất đấy. Đi lấy nước xa quá, đường đi vào trong ngày cũng khó đấy. Nhiều đoạn là toàn đường đất, đường.
Những con đường dốc cao gập ghềnh, lộn nhổn đất đá sỏi.
Trong thời tiết nắng gắt của những ngày đầu hè, chở nước đến với người dân nơi rẻo cao.
Chừng ấy mới thấu hiểu phần nào sự vất vả khó khăn của người dân trên vùng đất khát trong mùa nắng hạn. Cuộc sống thì là vất vả thôi, nhưng mà về cái thiếu nước này lại càng vất vả hơn. Một số là cũng còn mua với một khối trung.